Trong những năm qua, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Tuyên Quang đang nỗ lực triển khai và đưa các đề án, nguồn vốn chương trình khuyến công đến với khu vực nông thôn, đồng hành cùng với doanh nghiệp trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong chuyên mục Trang địa phương, kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Khuyến công Tuyên Quang đồng hành phát triển do Đài Phát thanh và Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Là tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn về kinh tế xã hội.
Nhiều năm qua, tỉnh Tuyên Quang đã triển khai và thực hiện có hiệu quả các đề án khuyến công.
Trong đó tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất công nghiệp nông thôn xây dựng mô hình trình diễn kỹ thuật, mua sắm thiết bị máy móc để nâng cao năng suất chất lượng sản phẩm.
Qua các chương trình khuyến công đã tạo động lực để doanh nghiệp và các cơ sở sản xuất công nghiệp nông thôn vượt qua khó khăn, vươn lên trong sản xuất, tạo việc làm và thu nhập cho nhiều lao động ở địa phương.

Đã lập dự án mua sắm một số máy móc thiết bị, xây dựng lại nhà xưởng với số tiền 350 triệu đồng.
Trong đó, cơ sở đã được Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại hỗ trợ 150 triệu đồng để mua chiếc máy tạo ly sóng phục vụ sản xuất.
Nếu như trước đây, để sản xuất một sản phẩm trang phục thổ cẩm dân tộc cần từ 10 đến 15 mét vải và tạo ly phải mất từ 7 đến 10 ngày.
Với tính năng của máy tạo ly sóng là 5 mét vải một phút.
Thì việc tạo ly cho một sản phẩm từ 2 đến 3 phút.
Điều này không những giúp cho cơ sở chủ động trong sản xuất, đảm bảo thời gian, giảm được lượng nhân công đáng kể cho công đoạn này.
Và còn có khả năng cung cấp vải đã tạo ly cho nhiều cơ sở khác nữa.
Việc đưa vào ứng dụng máy tạo ly sóng trong sản xuất trang phục thổ cẩm dân tộc, xuất khẩu mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Mỗi sản phẩm thổ cẩm tiết kiệm được 7 công lao động, hạ giá thành sản phẩm, nâng cao năng suất lao động.
Có khả năng cạnh tranh với các sản phẩm cùng loại với các cơ sở khác trên địa bàn.
Với công suất thiết kế của máy tạo ly sóng trong sản xuất trang phục thổ cẩm dân tộc xuất khẩu.
Thì một năm cơ sở dệt thổ cẩm Mạnh Bình xuất khẩu 2.000 sản phẩm các loại, đem lại lợi nhuận hơn 1 tỷ đồng.
Từ một cơ sở chỉ có 5 khung cửi dệt, đến nay cơ sở Mạnh Bình đã có 120 khung cửi dệt các loại vải từ len, sợi.
Với sự đa dạng mẫu mã và kích cỡ.
Đang hoạt động tại 14 xã của huyện Hàm Yên và huyện Yên Sơn.
Tạo việc làm ổn định cho 150 lao động là người dân tộc thiểu số.
Điều đáng nói là từ chương trình khuyến công đã giúp cho cơ sở giảm bớt được chi phí trong đầu tư, mở rộng sản xuất.
Có cái chương trình hỗ trợ khuyến công thì nhất là các đồng chí ở dưới trung tâm khuyến công của tỉnh thì cũng đã lên tham quan xưởng.
Và cũng tư vấn cho mình những cái thông tin và mở rộng những cái mô hình sản xuất.
Như thế này và sẽ giúp đỡ được bà con nhiều hơn.
Là tỉnh có vùng nguyên liệu chè chiếm khá cao trong khu vực miền núi phía Bắc.
Tuyên Quang luôn xác định cây chè là một trong những mặt hàng nông sản xuất khẩu chủ lực.
Trong những năm qua, tỉnh đã chú trọng việc liên kết phát triển chế biến chè theo hướng an toàn bền vững.
Nâng cao chất lượng cũng như sức cạnh tranh của sản phẩm chè.
Đảm bảo từng bước chiếm lĩnh thị trường lớn như Nga, Mỹ và một số nước châu Âu.
Tỉnh cũng đã không ngừng quan tâm, khuyến khích, tạo điều kiện cho các địa phương.
Người trồng chè đầu tư phát triển vùng nguyên liệu.
Thực hiện trồng mới, cải tạo diện tích giống chè trung du già cỗi.
năng suất thấp bằng các giống chè lai có năng suất cao, chất lượng tốt.
Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Tuyên Quang cũng đã tích cực trong việc hỗ trợ doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất, tìm kiếm đối tác liên kết, hợp tác trong sản xuất kinh doanh.
Hỗ trợ đầu tư, đổi mới dây chuyền sản xuất.
Cũng như công nghệ chế biến, đảm bảo không ngừng nâng cao năng suất chất lượng sản phẩm chè.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của thị trường.
Với sự đồng hành của Trung tâm Khuyến công mà các doanh nghiệp cơ sở sản xuất chế biến chè.
Đã mạnh dạn hợp tác, liên kết, ứng dụng quy trình sản xuất cũng như công nghệ mới trong chế biến.
Để tạo ra sản phẩm chè xuất khẩu có sức cạnh tranh trên thị trường quốc tế.
Khi vào sản xuất thì trung tâm khuyến công của tỉnh cũng có tư vấn và tạo điều kiện giúp đỡ.
Từ về mặt kỹ thuật cũng như là tư vấn cho cái giúp đỡ cho một phần kinh phí.
Để cho hộ sản xuất kinh doanh có điều kiện để mở mang máy móc thiết bị.
Để tạo điều kiện để sản xuất cho có hiệu quả.
Trong những năm qua, nhờ có sự hỗ trợ, đồng hành của Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại.
Mà nhiều cơ sở sản xuất doanh nghiệp ở Tuyên Quang đã vượt qua được khó khăn.
Chuyển đổi mô hình sản xuất theo hướng hiệu quả, thiết thực.
Hoạt động khuyến công đã hướng đến hỗ trợ các doanh nghiệp, cơ sở công nghiệp nông thôn sản xuất chế biến chè, gỗ.
Góp phần thúc đẩy phát triển ngành công nghiệp chế biến nông lâm sản.
Dù nguồn vốn hỗ trợ của đề án khuyến công không lớn, nhưng đã góp phần khuyến khích cơ sở đầu tư.
Trong việc ứng dụng máy móc thiết bị tiên tiến vào hoạt động sản xuất để nâng cao thu nhập.
Cải thiện cuộc sống của người lao động và đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Thông qua hoạt động khuyến công, các cơ sở công nghiệp nông thôn không chỉ được bổ sung vào kiến thức kinh nghiệm.
Cho quá trình sản xuất kinh doanh mà còn từng bước nâng cao được năng suất, chất lượng sản phẩm.
Nhiều cơ sở đã được khuyến công hỗ trợ các chi phí để phát triển thị trường.
Quảng bá sản phẩm thông qua việc tham gia hội chợ, triển lãm sản phẩm hàng hóa.
Công trình khuyến công là một trong những coi.
Những cái việc làm để động viên các doanh nghiệp.
Và kịp thời để cho doanh nghiệp chia sẻ những cái bước khi một khi gặp khó khăn.
Trong cái bước đường coi như là làm kinh doanh.
Cái thứ hai nữa là công ty học hỏi được những cái của bên khuyến công.
Với những các đội bạn rồi xung quanh tỉnh và ngoài tỉnh.
Để có những cái học hỏi.
Và phát triển lâu dài sau này.
Là một tỉnh miền núi, kinh tế chưa phát triển đồng đều.
Trong đó, ngành sản xuất công nghiệp nông thôn ở Tuyên Quang còn lạc hậu, kém phát triển.
Hầu hết các cơ sở công nghiệp nông thôn đều có quy mô nhỏ lẻ.
Phân bố giải rác, sức cạnh tranh của sản phẩm rất hạn chế.
Thiếu vốn cho mở rộng sản xuất.
Vì vậy, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Tuyên Quang.
Đã triển khai các đề án khuyến công quốc gia và khuyến công địa phương.
Để hỗ trợ doanh nghiệp, cơ sở sản xuất xây dựng mô hình trình diễn kỹ thuật.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất kinh doanh.
Nhằm mục tiêu đẩy mạnh phát triển công nghiệp nông thôn.
Cùng với các chính sách ưu đãi của nhà nước.
Trong những năm qua, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Tuyên Quang.
Đã triển khai các đề án đảm bảo đúng đối tượng, đúng mục đích.
Và đã khuyến khích được nhiều thành phần kinh tế tham gia đầu tư.
Vào sản xuất công nghiệp tại địa phương.
Cái đề án này thì.
Đã giúp gia đình chúng tôi là nâng cao cái hiệu suất của cái dây chuyền sản xuất chè.
Và tạo công ăn việc làm cho lao động địa phương.
Có thu nhập ổn định từ 3.500.000 đồng đến 4 triệu đồng trên một tháng.
Hỗ trợ cho cơ sở giới thiệu về tiêu thụ sản phẩm để nâng cao cái thu nhập.
Trong 8 năm qua, Tuyên Quang đã dành trên 5 tỷ đồng cho quỹ khuyến công.
Bao gồm cả khuyến công quốc gia và khuyến công địa phương.
Thực hiện trên 73 đề án, đặc biệt ưu tiên các đề án hỗ trợ xây dựng mô hình trình diễn.
Kỹ thuật sản xuất mới, ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Riêng trong 6 tháng đầu năm 2016, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Tuyên Quang.
Đã hoàn thiện hồ sơ, thủ tục và tiến hành thẩm định.
Để triển khai thực hiện 6 đề án khuyến công tại các huyện thành phố trong tỉnh.
Trong đó có 2 đề án thuộc chương trình khuyến công quốc gia với tổng kinh phí đầu tư.
Triệu đồng. Hỗ trợ cho việc mua sắm thiết bị máy móc phục vụ sản xuất tôn mát và dệt thổ cẩm.
Đề án khuyến công địa phương với tổng kinh phí gần 290 triệu đồng.
Hỗ trợ đầu tư mua sắm, nâng cấp thiết bị chế biến sản xuất chè.
Tổ chức bình chọn sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Thông qua các đề án khuyến công đã giúp cho các doanh nghiệp.
Các cơ sở sản xuất công nghiệp nông thôn ứng dụng khoa học kỹ thuật mới trong sản xuất.
Nâng cao năng lực quản lý, điều hành.
và sức cạnh tranh sản phẩm trên thị trường.
Từ các đề án khuyến công đã góp phần đáng kể làm thay đổi diện mạo của các cơ sở sản xuất.
Thúc đẩy công nghiệp nông thôn trên địa bàn tỉnh phát triển.
Cùng với cái triển khai hoạt động khuyến công.
Thì trung tâm khuyến công cũng triển khai các hoạt động tư vấn khác.
Đặc biệt là cái hoạt động tư vấn khuyến công.
Thì trung tâm đã triển khai tư vấn tại trung tâm khuyến công.
Tư vấn trực tiếp tại các cơ sở sản xuất và những cái nội dung tư vấn này thì cũng giúp cho doanh nghiệp.
Một phần trong cái hướng đầu tư mở rộng sản xuất và cung cấp những cái thông tin cho doanh nghiệp.
Nhằm phát huy hiệu quả các đề án khuyến công, tạo điều kiện, động lực thúc đẩy kinh tế khu vực nông thôn phát triển.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã ký quyết định phê duyệt chương trình khuyến công tỉnh Tuyên Quang.
Giai đoạn 2016-2020.
Từ nay đến năm 2020, các đề án khuyến công sẽ tập trung vào việc hỗ trợ tổ chức đào tạo nghề.
Truyền nghề. Hỗ trợ nâng cao năng lực quản lý doanh nghiệp, nhận thức và năng lực áp dụng sản xuất sạch hơn trong công nghiệp.
Hỗ trợ xây dựng mô hình trình diễn, kỹ thuật, chuyển giao công nghệ, ứng dụng máy móc tiên tiến, hiện đại, tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Hỗ trợ phát triển sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu, tư vấn, trợ giúp cơ sở công nghiệp nông thôn, cung cấp thông tin, tuyên truyền.
Hỗ trợ liên doanh liên kết, hợp tác kinh tế, phát triển các cụm công nghiệp và di rời cơ sở gây ô nhiễm môi trường.
Hợp tác quốc tế về khuyến công, nâng cao năng lực quản lý và tổ chức thực hiện hoạt động khuyến công với tổng kinh phí thực hiện cả giai đoạn là 27 tỷ 377 triệu đồng.
Từ chương trình đã được phê duyệt, Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Tuyên Quang sẽ xây dựng kế hoạch để đảm bảo nguồn vốn khuyến công được triển khai đúng đối tượng, đúng mục đích và mang lại hiệu quả cao.
Năm 2016 thì Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã phê duyệt chương trình khuyến công địa phương giai đoạn 2016.
Căn cứ vào chương trình đã được phê duyệt thì Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Tuyên Quang đã tham mưu Sở Công Thương.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố triển khai chương trình ở các huyện để triển khai đến tận địa bàn các xã.
Nội dung chương trình thì chủ yếu tập trung vào xây dựng mô hình trình diễn kỹ thuật, sản xuất sản phẩm mới, các đề án ứng dụng thiết bị hiện đại trong sản xuất, các đề án xây dựng thương hiệu và.
Đặc biệt năm 2016 thì tỉnh có tổ chức bình chọn sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Thì trung tâm cũng tham mưu cho Sở Công Thương phối hợp với các huyện để triển khai cái nội dung này trên toàn tỉnh.
Với những cái nguồn kinh phí khuyến công thì đã thể hiện được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đối với các chính sách phát triển công nghiệp nông thôn.
Và hỗ trợ cho doanh nghiệp để cho doanh nghiệp mạnh dạn đầu tư cái trang thiết bị công nghệ mới và xây dựng thương hiệu sản phẩm để khẳng định cái thương hiệu của mình trên thị trường.
Với phương châm sẵn sàng tiếp sức cho doanh nghiệp, cơ sở công nghiệp nông thôn trên chặng đường phát triển.
Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại Tuyên Quang đang nỗ lực để triển khai và đưa các đề án, nguồn vốn chương trình khuyến công đến khu vực nông thôn.
Đồng hành cùng với doanh nghiệp trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự Khuyến công Tuyên Quang đồng hành phát triển do Đài Phát thanh Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Phóng sự được phát sóng trên chuyên mục Trang địa phương, kênh truyền hình Nhân dân.